Giữa thời bình, những người lính vẫn ngã xuống vì cuộc sống bình yên, đó là điều vô cùng đau xót.
Vào trưa ngày hôm qua, đồng chí Hồ Tấn Dương, sinh năm 1986, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về hình sự, kinh tế, ma túy, công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định truy thăng cấp bậc hàm.
Từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí.
Đồng chí Hồ Tấn Dương truy đuổi hai đối tượng nghi vấn trộm cắp tài sản.
Bị một đối tượng đạp vào xe máy dẫn đến ngã chấn thương, sau đó đã hy sinh trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế hai đối tượng.
Sau sự việc, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ khám nghiệm.
Và thực hiện các biện pháp điều tra.